Ứng cử viên cực hữu trong cuộc bầu cử tổng thống Pháp Marine Le Pen đã bị truyền thông xã hội công kích.
Trước đó, trong một bài phát biểu ngày 1 tháng 5 trước những người ủng hộ, bà Le Pen đã mượn nguyên văn một đoạn dài 50 giây.
Trong bài phát biểu của ông Fillon hồi giữa tháng 4, đoạn nói về những người học tiếng Pháp ở Argentina và Ba Lan.
Và những người đang trong danh sách chờ học tại trung tâm tiếng Pháp chính thức ở nước ngoài Alliance Française.
Bà cũng nói thêm vào bình luận của ông Fillon rằng Pháp có thể và phải trở lại thành một cường quốc lớn như trước đây.
Báo chí Pháp và mạng xã hội đã lập tức đưa tin về sự giống nhau trong hai bài phát biểu và chỉ trích rằng đây là một vụ đạo văn.
Tuy nhiên, các trợ lý của bà Le Pen biện hộ rằng đây là một cách để hướng tới và đánh vào tâm lý các cử tri đã bầu cho ông Fillon.
Hiện ông Fillon chưa đưa ra bình luận gì về việc này.